Thưa quý vị, không còn nắng nhiều, bắt đầu từ chiều ngày hôm qua thì trời Hà Nội đã chuyển nhiều mây hơn, âm u và bớt hanh khô.
Thay đổi thời tiết do vậy là không ít người có cảm giác đau đầu và khó tập trung vào công việc.
Và kinh nghiệm của tôi đó là thay vì uống thuốc giảm đau thì quý vị có thể nhâm nhi một tách cà phê nóng, cơn đau có thể nhanh chóng giảm đấy ạ.
Vâng, nguyên nhân của sự thay đổi thời tiết này thì là do khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông, gió đông bắc khô thì không còn nữa.
Thay vào đó là đới gió đông nam đưa ẩm từ biển và đất liền.
Đêm và sáng sớm thì trời ẩm nhiều, có sương mù gây hạn chế tầm nhìn.
Vì vậy nếu như quý vị có việc phải di chuyển sớm thì nên mặc ấm và đi chậm để bảo đảm an toàn.
Vâng, một vài gợi ý về chi tiết về thời tiết đã mở đầu chương trình sáng nay.
Còn bây giờ thì mời quý vị đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Vừa rồi là những cập nhật tin tức trong sáng phương Nam.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.

hẹn gặp lại